Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 đã chính thức diễn ra với môn thi đầu tiên là môn ngữ văn.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, cả nước có gần 900.000 thí sinh tham dự thi tại 1.980 điểm thi.
Ngay trong sáng nay, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ và các đoàn công tác của Bộ đã đi kiểm tra.
Động viên cán bộ coi thi và thí sinh tại một số địa phương như Đắk Lắk và Thành phố Hồ Chí Minh.
Hà Nội là địa phương có số lượng thí sinh dự thi đông nhất cả nước trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 với hơn 74.000 thí sinh.
Thành phố đã điều động khoảng 10 người tham gia tổ chức kỳ thi, trong đó riêng số lượng cán bộ coi thi là hơn 7 người.
Công tác tăng cường các biện pháp an ninh đã được các lực lượng chức năng triển khai đồng bộ, kỹ càng.
Nhằm bảo đảm tình hình trật tự an toàn giao thông, an ninh trật tự trong và ngoài các địa điểm thi.
sáng ngày hai mươi năm tháng sáu hơn bảy mươi một thí sinh tại thành phố hà nội đã được đồng bộ tham dự
Thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn thành buổi thi đầu tiên với môn thi ngữ văn.
Thành phố đã huy động hơn 9 cán bộ coi thi, trong đó có gần 4 cán bộ coi thi của các trường đại học.
Thành đoàn Hội sinh viên thành phố cũng đã huy động hơn 20.000 sinh viên để hỗ trợ cho kỳ thi.
Trong ngày thi đầu tiên, nhìn chung tình hình giao thông ra vào ở các điểm thi trên địa bàn thành phố khá thông thoáng.
Không có hiện tượng ủn ứ hay tắc nghẽn giao thông. Thời tiết mát mẻ đã tạo điều kiện làm bài thi cho các em.
Cũng trong sáng nay, đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo do Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc với Ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tại cụm thi tỉnh Đắk Lắk.
Tại buổi làm việc, đồng chí Bộ trưởng đề nghị Ban chỉ đạo kỳ thi tại Đắk Lắk lưu ý công tác trông thi.
Quản lý, bảo quản tốt đề thi cho các môn, quán triệt cho giám thị trong thi, thanh tra kỳ thi.
Nắm rõ nhiệm vụ, thực hiện nghiêm túc quy chế thi. Tôi đề nghị là kết thúc mỗi một cái buổi thi thì các đồng chí giám thị là phải kiểm soát toàn bộ phòng thi, những cái chỗ.
Phát nhanh thì công chí cũng phải kiểm tra và sau đó niêm phong lại để đầu giờ thi tiếp theo mở ra, chứ tránh tình trạng mà chúng ta cứ để mở cửa để ai vào được một cái buổi trưa thôi hay là một buổi tối, không biết cái gì sẽ xảy ra. Trước đó, đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đến kiểm tra công tác chuẩn bị cho môn thi đầu tiên.
Tại hội đồng thi trường Trung học phổ thông Chư Mờ Ga, huyện Chư Mờ Ga.
Tỉnh Đắk Lắc.
Tại Hòa Bình, sáng nay gần 9.000 thí sinh tại 37 điểm thi với 393 phòng thi tại 11 huyện thành phố của tỉnh Hòa Bình.
Đã bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Với sự chuẩn bị kỹ càng từng khâu và phương án tổ chức thực hiện, quyết tâm tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
diễn ra an toàn đúng quy chế.
Các điểm chấm trắc nghiệm và in sao đề thi luôn bảo đảm có máy phát điện công suất lớn, dự phòng 24 trên 24 giờ.
Công tác chuẩn bị phương án về y tế.
An toàn vệ sinh thực phẩm, phòng chống cháy nổ, tiếp sức mùa thi, thông tin tuyên truyền.
Sáng cùng ngày, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ đã đi kiểm tra tại các điểm thi tại huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Cùng với cả nước, sáng nay ngày 25 tháng 6 tại tỉnh Kon Tum có 4.252 thí sinh đăng ký dự thi môn ngữ văn tại 12 điểm thi.
Trong đó 6 điểm thi tại thành phố Con Tum và 6 điểm thi tại các huyện.
Thông tin từ Ban chỉ đạo kỳ thi cho biết, sáng nay đã có 18 thí sinh vắng môn thi đầu tiên.
Nhìn chung tại các điểm thi đều diễn ra an toàn, nghiêm túc, không có sự cố đáng tiếc nào xảy ra.
để tạo tâm lý tốt cho các thí sinh dự thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười chín
Ubnd các huyện thành phố đã phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo hỗ trợ 270 triệu đồng cho 881 học sinh tham gia kỳ thi.
Thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo, gia đình chính sách, gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Tại Cần Thơ, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay có 10.496 thí sinh, 23 điểm thi ở 9 quận, huyện.
Huy động trên 2.000 cán bộ nhân viên phục vụ kỳ thi, trong đó có 583 cán bộ được huy động từ các trường đại học trên địa bàn.
Ngoài môn ngữ văn thi theo hình thức tự luận, các bài thi còn lại đều theo hình thức trắc nghiệm.
Năm 2019 là năm thứ ba, Bộ Giáo dục và Đào tạo giao các địa phương trực tiếp chỉ đạo tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Từ đó áp lực kỳ thi ở Cần Thơ năm nay không quá lớn bởi sự chuẩn bị chú đáo của các địa phương.
Hứa hẹn một kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 diễn ra tốt đẹp.
Vào khoảng 9 giờ sáng nay, tại điểm thi số 22, trường Trung học phổ thông Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ đã xảy ra tình trạng làm lộ đề thi môn ngữ văn.
Vào thời điểm trên, thí sinh Trần Đình Xuân, sinh năm 1998, là thí sinh tự do, mang điện thoại vào phòng thi chụp ảnh đề thi, gửi ra ngoài cho bạn.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Công an huyện Thanh Sơn và tỉnh Phú Thọ điều tra làm rõ các chứng cứ và các đối tượng có liên quan.
Cũng ngay trong buổi sáng nay, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Phú Thọ đã làm việc trực tiếp với điểm thi trường Trung học phổ thông Thanh Sơn và yêu cầu đình chỉ thi đối với thí sinh Trần Đình Xuân.
Đình chỉ nhiệm vụ coi thi đối với hai cán bộ coi thi tại phòng thi xảy ra vi phạm nói trên.